Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành thảo luận trực tuyến việc phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa một bên là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Thảo luận tại phiên họp, các đại biểu bày tỏ nhất trí cao với đề xuất Quốc hội phê chuẩn hiệp định này.
Tuy nhiên, việc thực hiện cơ chế giải quyết tranh chấp theo Hiệp định EVIPA cũng đặt ra những thách thức lớn hơn trong việc xây dựng và thực thi pháp luật, phòng ngừa và giải quyết có hiệu quả tranh chấp, vướng mắc với nhà đầu tư.
Những thách thức nêu trên đòi hỏi nhà nước và cộng đồng doanh nghiệp phải thực hiện những giải pháp đồng bộ, toàn diện để có thể phát huy tối đa những lợi ích từ hiệp định EVIPA và EVFTA.
Liên quan đến việc có nên ban hành nghị quyết riêng của Quốc hội về công nhận và cho thi hành phán quyết chung thẩm của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư.
Theo Hiệp định EVIPA. Một số ý kiến cho rằng việc ban hành nghị quyết riêng là không cần thiết và chỉ cần ban hành một điều khoản riêng trong nghị quyết phê chuẩn của Quốc hội.
Quy định về việc áp dụng trực tiếp, đồng thời yêu cầu Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao rà soát, kiến nghị sửa đổi bổ sung quy định của pháp luật trong nước để bảo đảm thống nhất.